Thực hiện chủ trương phát triển nông nghiệp theo hướng hàng hóa, nâng cao giá trị nông sản.
Trong năm vừa qua, tỉnh Bắc Kạn đã đẩy mạnh ứng dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Một số mô hình sản xuất nông nghiệp công nghệ cao đã hình thành và bước đầu đem lại hiệu quả.
Mô hình trồng cà chua sạch rộng 1.500 m hai của anh Nông Văn Thành ở xã Hương Nê, huyện Ngân Sơn.
Mỗi vụ thu được khoảng 5 tấn quả, với giá bán trung bình khoảng 20 đồng một kg.
Anh Thành thu về khoảng 100 triệu đồng với vài chục triệu đồng tiền lãi. Không biết thì nó cũng phải qua một vài vụ. Qua thực tế mà trồng ở trong nhà so với ngoài trời thì cái hiệu quả thì nó rất là rõ ràng, năng suất nó vượt trội, mà cái khâu kiểm soát sâu bệnh các thứ nó rất là dễ dàng, hầu như là không có sâu bệnh.
Còn đây là mô hình sản xuất rau an toàn ứng dụng công nghệ cao ở phường Huyền Tụng, thành phố Bắc Kạn.
Với số vốn đầu tư hơn 3 tỷ đồng, mô hình này sử dụng nhà lưới bán kiên cố.
Trồng rau bằng công nghệ thủy canh bán tuần hoàn, lợi nhuận cao hơn hàng chục lần so với trồng rau truyền thống.
Cái nhu cầu về thực phẩm sạch thì ngày càng gia tăng.
Ưu điểm của cái việc trồng thực phẩm sạch ở trong vườn nhà kính, nhà lưới này thì nó so với trồng ngoài đại trà bên ngoài thì nó hơn.
Thứ nhất là về sâu bệnh thì nó sẽ giảm bớt.
Thứ hai nữa là về công nghệ thì nó sẽ hơn so với trồng đại trà bên ngoài.
Thứ ba nữa là cái việc giảm bớt cái việc sử dụng nhân công.
Ở Bắc Kạn hiện nay, việc ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp đang từng bước phát triển.
Bên cạnh những mô hình có sự hỗ trợ từ ngân sách nhà nước thì người dân cũng đã mạnh dạn tự bỏ vốn đầu tư.
Sản phẩm nông nghiệp từ những mô hình này được đánh giá cao tại các hội trợ, chương trình giới thiệu sản phẩm trong và ngoài tỉnh.
Đầu ra ngày càng được mở rộng cũng là động lực để các mô hình nông nghiệp công nghệ cao tiếp tục phát triển.
Tôi mong rằng là với những cái tiềm năng lợi thế các cái sản phẩm của Bắc Kạn hiện có.
Rất mong được đón nhận, mời chào các doanh nghiệp đến để cùng liên kết cũng như là trao đổi.
Thực hiện việc tiêu thụ các sản phẩm giúp cho Bắc Kạn để làm sao giữa người dân Bắc Kạn.
Doanh nghiệp Bắc Kạn có sự kết nối gắn kết với lại các doanh nghiệp cũng như là người tiêu dùng.
Ở khắp các cái vùng miền, tỉnh có chỉ đạo các ngành chức năng chuyên môn hết sức phải tạo điều kiện.
Giúp cho các doanh nghiệp, hợp tác xã từ cái việc truy xuất nguồn gốc rồi các cái điều kiện.
Về mặt thủ tục hành chính là các cơ quan quản lý nhà nước phải hết sức tạo điều kiện.
Vài năm trở lại đây, ngoài phát triển các cây trồng chủ lực, ngành nông nghiệp của tỉnh Bắc Kạn.
Rất chú trọng đến việc tìm đầu ra cho các sản phẩm nông sản này.
Việc ứng dụng tốt công nghệ cao từ khâu sản xuất đến khâu tiêu thụ là yếu tố then chốt.
Giúp khách hàng tiếp cận tốt hơn với các sản phẩm sạch từ Bắc Kạn.
Và đó cũng là tín hiệu đáng mừng, hứa hẹn sẽ góp phần thúc đẩy lĩnh vực nông nghiệp.
Của tỉnh Bắc Kạn phát triển nhanh và hiện đại hơn trong thời gian tới.